Thưa quý vị và các bạn.
Huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên có 8 trên 15 là xã biên giới.
Những năm gần đây, tình hình thiên tai trên địa bàn diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là hiện tượng lũ quét, sạt lở đất xảy ra ở nhiều nơi với mức độ ngày càng gia tăng.
Mùa mưa lũ thường xảy ra các hiện tượng sạt lở đất, lũ ống, lũ quét, đe dọa đến cuộc sống của hàng chục hộ dân trên địa bàn.
Sau đợt mưa lũ diễn ra từ đêm ngày 1 tháng 8 đến ngày 3 tháng 8.
Nhiều hộ gia đình ở địa bàn huyện Nậm Pồ đang phải đối mặt với nguy cơ sạt lở rất cao.
Đây là nhà của chị Vàng Thị Á ở bản Nậm Đích, xã Trà Nưa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Căn nhà này đã được cất dựng được khoảng 6 tháng nay, nằm trong cung sạt lở của tuyến tỉnh lộ km 45 đi Nà Hì.
Sau những trận mưa lớn xảy ra từ đêm ngày 1 tháng 8 đến ngày 3 tháng 8.
Tình hình sạt lở, trụt sạt.
Tại cung đường này diễn ra khiến căn nhà của chị Á càng treo leo hơn, ngay cạnh bờ vách như thế này.
Dù hiểm nguy đang rình rập từng ngày, từng giờ, nhưng chị và các thành viên trong gia đình vẫn bám trụ lại, không di rời.
Mọi sinh hoạt của các thành viên trong gia đình vẫn diễn ra bình thường.
Chỉ là cực quá, nó không có gì làm nhà thì cứ cho có ở thôi. Màu đà sống.
Một là sống, hai là chết thì chịu khó chết, không có gì khổ quá.
Theo số liệu thống kê, hiện nay huyện Nậm Pồ có hơn 50 hộ với hơn 300 khẩu thuộc vùng có nguy cơ thiên tai cần phải di rời.
Qua giả soát, kiểm tra, đánh giá thì huyện Nậm Pồ có 25 hộ thuộc diện cần phải di rời để tránh nguy cơ sạt lở, lũ quét.
Thứ nhất là chúng tôi phải kịp thời là rà soát lại, phân loại toàn bộ những đối tượng.
Thức hiện nay thì đã di rời được 8 hộ gia đình. Còn những số hộ gia đình mà chưa được di rời thì toàn bộ hiện nay thì đã toàn bộ như là tài sản thì người ta đã di rời chỗ khác hết rồi. Tuy nhiên, việc di rời của các hộ gia đình ra khỏi vùng nguy cơ sạt lở cao trên địa bàn huyện Nậm Pồ cũng đã gặp không ít khó khăn vì bước đầu một số hộ gia đình không đồng thuận.
Tình huống thực tế này, chính quyền huyện Nậm Pồ đã có giải pháp.
Với những cái trường hợp mà trong quá trình mà.
Chúng tôi tuyên truyền vận động mà người dân mà kháng cự lại ấy, thì tinh thần là thế này.
Chúng tôi cái thứ nhất là chúng tôi sẽ cho một số các tổ chức lập luận chính trị của các phòng ban đoàn thể của huyện để làm tốt về công tác tuyên truyền.
Hai là phải phân tích rõ, giải thích rõ cho bà con là những cái tác hại của những cái mưa lũ cũng như là trong cái tài sản.
Mà huy động chính quyền địa phương và thực hiện tốt về cái vấn đề là phải giải quyết đất đai.
Tạo mặt bằng.
Để cho đồng bào.
Mà cái việc vấn đề nữa thì chúng tôi phải thực hiện ngay một số các nguồn kinh phí dự phòng của địa phương.
Để cho hỗ trợ ngay cho cái gia đình này đến nơi ở an toàn cao nhất.
Điện Biên đang bước vào mùa mưa lũ.
Riêng trong đợt mưa lũ vừa qua, huyện Nậm Pồ đã thiệt hại khoảng 13 tỷ đồng.
Bằng những giải pháp đồng bộ, cấp bách của chính quyền địa phương, huyện Nậm Pồ trong công tác đối phó với tình hình mưa lũ.
Di rời dân ra khỏi vùng sung yếu.
Có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Lũ ống, lũ quét.
Hy vọng nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây nên.
Đặc biệt là không có trường hợp đáng tiếc nào xảy ra với người trên địa bàn.